Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, tối ngày 2 tháng 10.
Thủ tướng Thông Luân Sisulit cùng đoàn công tác cấp cao chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Tại buổi tiếp kiến, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Đà Nẵng giới thiệu về thành phố Đà Nẵng.
Những thành tựu kinh tế xã hội của thành phố và định hướng phát triển kinh tế trong thời gian tới.
Thành phố Đà Nẵng đã chủ động xúc tiến và có nhiều chương trình hợp tác hiệu quả với các đối tác Lào.
Trong đó có đăng ký biên bản ghi nhớ về quan hệ hữu nghị, hợp tác với năm tỉnh Nam Trung Lào.
Và đã triển khai các dự án hỗ trợ về các lĩnh vực giáo dục đào tạo, nông nghiệp, xây dựng trường.
Trung tâm tiếng Việt, trao đổi và học tập kinh nghiệm quy hoạch đô thị với tổng kinh phí hơn 60 tỷ đồng.